Cứ vào ngày mùng 5 Tết Nguyên đán hàng năm, người dân xã Do Hòa, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị lại tổ chức hội thi chẻ đá truyền thống.
Hội thi xuất phát từ chính cuộc sống mưu sinh gắn bó với công việc chẻ đá của người dân địa phương.
Vì vậy hội thi không chỉ tạo không khí vui tươi phấn khởi dịp đầu năm mà còn là cách người dân giữ gìn và phát triển làng nghề của mình, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Từ sáng sớm, các đội thi cùng hàng trăm người dân đã tập trung tại sân thi đấu, háo hức chờ đợi phần tranh tài.
Năm nay hội thi tưng bừng và náo nhiệt hơn vì số đội thi đông hơn hẳn những năm trước.
Sau tiếng trống khai hội, các đội thi với hai thành viên tập trung trước các tảng đá mồ côi đã được bắt thăm.
Hội thi tái hiện cách thức chẻ đá của người dân địa phương buổi đầu lập nghiệp.
Vì vậy các thành viên tham gia chỉ được dùng công cụ thô sơ như búa, ve, đục, nỏ để chẻ đá.
Trong một giờ đồng hồ, người thi phải làm sao chẻ được nhiều đá và các viên đá đảm bảo vuông vức, bề mặt nhẵn mịn, đúng với kích thước quy định.
Vì vậy, hai thành viên trong các đội thi phải là những người vừa có sức khỏe, vừa có kỹ thuật chẻ đá bằng tay điêu luyện và có sự phối hợp nhịp nhàng, khéo léo với nhau. Dạ, không khí rất chi là tưng bừng.
Và náo nhiệt và tôi là và rất là hài lòng về là cái gì là kết quả của hôm nay. Hôm nay đơn vị Đông Hòa tham gia hội thi với tinh thần là giao lưu học hỏi và đồng thời là thôn là tuyển chọn những cái thợ đá là có chuyên môn, có tay nghề cao và có sức khỏe.
Đại diện trong thôn để tham gia thi đấu hội thi để đem lại cái lộc đầu năm cho thôn.
Hiện có hơn 40% lao động địa phương tại xã Do Hòa mưu sinh bằng nghề chẻ đá với thu nhập ổn định từ 60 đến 100 triệu đồng một năm.
Đá chẻ ở đây đã khẳng định được thương hiệu và xuất bán đi nhiều nơi trong cả nước.
Vì vậy, dù công việc chẻ đá hiện nay chủ yếu do máy móc thực hiện, nhưng người dân xã Do Hòa vẫn luôn cố gắng gìn giữ cách thức chẻ đá xưa, qua đó thể hiện niềm tự hào đối với làng nghề của mình. Để đảm bảo cái gìn giữ cái truyền thống đá viên này á, thì cái điều thứ nhất là quan trọng nhất là nguồn nguyên liệu ở trên địa bàn. Hiện nay nó cũng đã khó khăn rồi vì nó càng ngày nó càng cạn kiệt, phải mở rộng tìm kiếm ở các nơi khác. Đấy. Rồi có những cái động viên.
Hội thi chính là nét văn hóa đặc trưng, thể hiện sự gắn bó sâu sắc giữa con người và mảnh đất quê hương qua bao thế hệ.
Từ những tảng đá mồ côi gồ ghề trơ trọi.
Qua bàn tay khéo léo dẻo dai của người thợ đá đã mang lại sự ấm no, hạnh phúc cho bao gia đình nơi vùng trung du của tỉnh Quảng Trị.
Hội thi đã góp phần làm cho các hoạt động văn hóa dịp đầu năm mới của tỉnh Quảng Trị ngày càng đẹp đẽ và phong phú hơn.